Công đoàn các khu công nghiệp, khu chế xuất Hà Nội chủ động phối hợp với chủ đầu tư, người sử dụng lao động xây dựng kịch bản duy trì sản xuất trong trường hợp nhà máy bị phong tỏa để phòng dịch COVID-19, lấy nhà máy làm nơi cách ly và ổn định sản xuất.
Đây là yêu cầu của Liên đoàn Lao động tp Hà Nội đối với Liên đoàn Lao động quận huyện thị xã, công đoàn các cấp triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Liên đoàn thành phố cũng yêu cầu công đoàn các khu công nghiệp, khu chế xuất chủ động phối hợp với Ủy ban nhân dân, Liên đoàn Lao động các quận, huyện, thị xã, ban quản lý các khu công nghiệp, khu chế xuất và các đơn vị liên quan tổng hợp số lượng lao động sinh sống và làm việc tại khu công nghiệp.
Cụm khu công nghiệp trên địa bàn thành phố, nắm chắc số người lao động cư trú, di biến động, tăng cường phối hợp kiểm tra, giám sát việc tuân thủ công tác phòng chống dịch của doanh nghiệp.
Riêng đối với công nhân.
Người lao động lưu trú trên địa bàn thành phố và người lao động từ các tỉnh thành phố khác tại khu công nghiệp, cụm công nghiệp và các cơ sở kinh doanh trên địa bàn và vùng lân cận phải đăng ký với chính quyền địa phương nơi có công nhân, người lao động, chuyên gia cư trú, nơi có trụ sở các nhà máy, xí nghiệp, cơ quan.
Đăng ký xe đưa đón hàng ngày, cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch tại nơi lưu trú, trong quá trình di chuyển và nơi làm việc. Đồng thời chủ động tham gia, phối hợp với chính quyền chuyên môn đồng cấp trong việc xây dựng các phương án cụ thể, thực hiện tốt 4 tại chỗ trong công tác phòng chống dịch, bảo đảm phục vụ nhu cầu cần thiết yếu của.